Trong chính ngôi làng nơi em sinh sống. Đối với những người khác, có lẽ đây chỉ là một cái ao bình thường. Nhưng với những đứa trẻ như Giang, đây là một bể bơi thực sự. Cứ mùa hè là ngày nào cháu cũng bơi ở đây ạ. Có lúc cháu bơi từ hơn 4 giờ cho đến hơn 5 giờ, có lúc thì hơn 4 rưỡi cho đến gần 6 giờ ạ. Ao ở gần nhà thì cháu thấy rất vui và bơi thì sớm hay muộn thì nó cũng về nhanh. Cũng nhờ chính việc thường xuyên tập luyện tại ao.

Những đứa trẻ thích thú khi được sớm tiếp cận với kỹ năng bơi lội.
Có vài bạn cũng không biết bơi ở đây, xong rồi tự nhiên kiểu bơi nhiều ở đây thế là quen, thế là biết bơi ạ. Cả ba mẹ con đều chưa biết bơi.
Chị Hương, một người dân tại địa phương, cũng thường xuyên đưa các con đến bể bơi miễn phí này để tập luyện.
Mặc dù còn nhỏ, nhưng hai bé nhà chị Hương đều thích thú chứ không hề sợ hãi.
Thậm chí ngày nào cũng mong sớm đến giờ được mẹ đưa đến bể bơi.
Bản thân chị Hương cũng nhận thấy ý nghĩa của việc rèn luyện bơi lội, phòng chống đuối nước.
Nên cũng muốn tham gia cùng các con.

Khoảng những ngày cao điểm chúng tôi để ý.

Của sức khỏe, đặc biệt là sức khỏe được cải thiện thì mọi người.
Cũng đến tham gia. Ao làng Thiên thuộc xã.

tính từ khoảng bốn giờ chiều cho đến bảy giờ tối

Một bể bơi khổng lồ cho trẻ em tập bơi, tắm mát vào những ngày.
Hè nắng nóng. Cứ khoảng 17 giờ chiều, ao làng Thiên lại đông kín trẻ em đến bơi.
Không chỉ là địa điểm thân thuộc của trẻ nhỏ, cả người trung niên, người già trong xã cũng đến đây giải nhiệt những ngày.

Chẳng quảng cáo hay giới thiệu gì mà mọi người cũng tự đến để tham gia bơi lội. Có cái ao này thì thật sự nó rất là tiện.
Đối với người dân sống quanh đây.
Việc cải tạo một nơi ô nhiễm nhất thành điểm vui chơi cho bà con.
Là cả một kỳ tích.
Bởi đã cải thiện được môi trường.
Đồng thời để lại được cho con cháu một công trình rất đáng nhớ.
Không chỉ trở thành bể bơi.
Nơi giải nhiệt, rèn luyện kỹ năng bơi lội.
Ao làng đang dần trở thành địa điểm gắn kết tinh thần cộng đồng.
Nâng cao tình nghĩa xóm làng của những người dân nơi đây.